Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận vừa tiến hành bàn giao đối tượng Phạm Tuấn Vũ.
Trú tại huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương cùng 42 điện thoại di động là tăng vật vụ án cho công an huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội để điều tra và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều ngày 17 tháng 2, ngay sau khi tiếp nhận được tin báo của Công an tỉnh Hải Dương về việc đối tượng nghi vấn trộm cắp tài sản.
Đang bỏ trốn từ Hà Nội vào tp hcm theo tuyến quốc lộ 1A. Công an Ninh Thuận đã chốt chặn truy bắt đối tượng cùng tăng vật.
Qua đầu tranh, đối tượng Vũ khai nhận vào khuya ngày 14 tháng 2 đã lẻn vào một cửa hàng điện thoại trên địa bàn huyện Đông Anh.
Lấy trộm 42 điện thoại di động nhãn hiệu iPhone trị giá hơn 1 tỷ đồng rồi bắt xe vào tp hcm để tiêu thụ.
Khi đến huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận thì bị phát hiện và bắt giữ.
Tiếp tục đấu tranh, Vũ còn thừa nhận vào ngày 20 tháng 12 năm 2022 đã lấy trộm nhiều điện thoại, laptop, tai nghe.
Trị giá khoảng 400 triệu đồng của một cửa hàng ở thị trấn Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.